các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi đó, việc duy trì các điều kiện bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các quán bar karaoke trong quá trình hoạt động.
Phụ thuộc phần nhiều vào ý thức trách nhiệm của người đứng đầu các cơ sở.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này trong tiểu mục tiêu điểm.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy, tai nạn, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 21 tháng 7.
Nhà xưởng của một công ty chuyên sản xuất mứt xốp tại phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội sau tiếng nổ lớn.
Do nhà xưởng của công ty nằm sát một cây xăng và một công ty khác.
Nên công nhân và người dân trên địa bàn hoảng loạn tháo chạy khỏi khu vực nguy hiểm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành chữa cháy.
Khu vực nhà xưởng bị cháy rộng khoảng 10.000 m.
Trong đó có khoảng 1.000 m hai bị đổ sập, hàng hóa bị thiêu rụi, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Tối ngày 18 tháng 7, tiệm rán keo ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Bùng phát lửa, lan sang cửa hàng mắt kính bên cạnh, thiêu dụi nhiều tài sản. Đám cháy kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi huy động 5 xe cứu hỏa, một xe cứu nạn đến hiện trường.
Rất may hỏa hoạn không gây thương vong nhưng đã làm hư hại nhiều tài sản, mất điện toàn khu vực và tắc nghẽn giao thông trong nhiều giờ.
Đến 21 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã cứu được 4 người thoát nạn trong vụ cháy nhà dân xảy ra vào rạng sáng ngày 18 tháng 7.
Tại số 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Các nạn nhân bị mắc kẹt trên các tầng, trong khi cháy lớn ở tầng 1 của ngôi nhà.
Nhận tin báo cháy, công an quận Hoàn Kiếm điều một xe chỉ huy.
Hai xe chữa cháy, chi viện hai xe của công an quận Ba Đình đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy cứu người bị nạn.
Vụ việc tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ tại nhà dân và cho thấy nguy cơ có thương vong về người.
Trong các vụ cháy xảy ra vào lúc rạng sáng là rất lớn.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù không gây thiệt hại về người.
Nhưng vụ cháy quán bar New MDM vừa xảy ra.
Đây gây thiệt hại rất lớn về tài sản.
Đây được xem là quán bar có quy mô lớn nhất của thành phố Hải Phòng.
Với diện tích hơn 1.000 m hai, nếu lực lượng chức năng không có mặt kịp thời.
Đám cháy đang có nguy cơ lan nhanh ra khu vực lân cận, đông dân cư.
Trước đó, công an thành phố Hải Phòng cũng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện.
Và chỉ ra nhiều tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy đối với cơ sở này.
Khoảng 18 h 20 phút ngày 13 tháng 7, cháy lớn xảy ra tại quán bar New MDM Club.
Lô 26 đường Lê Hồng Phong, phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy khẩn trương điều động lực lượng phương tiện có mặt tại hiện trường.
Qua trinh sát đám cháy, không có người mắc kẹt.
Tuy nhiên đám cháy tỏa nhiều khói và khí độc.
Xung quanh tường xây có chiều dài 40 cm, hai lớp mái tôn.
Hạn chế việc tiếp cận hiện trường tiến hành chữa cháy của cán bộ chiến sĩ.
Với diện tích xây dựng hơn 1.000 m hai, nếu không khống chế kịp thời.
Đám cháy có thể sẽ gây hậu quả lớn khi xung quanh khu vực này đông dân cư.
Của các cái quán bar và vũ trường thì người ta làm rất là kín để đảm bảo cái việc cách âm, phát huy được cái hiệu quả âm thanh. Thế cho nên là khi kín như vậy và cái số lượng cửa thoát hiểm thì lại chỉ trong chừng mực thôi. Cho nên khi xảy ra hỏa hoạn thì với cái không gian được làm kín như vậy, với cái tường dày như vậy, mái thì có thể là hai lớp mái như vậy, và giữa tường lại vật liệu cách âm cách nhiệt như vậy thì cái đám cháy nó phát triển thì khói độc tỏa ra rất là nhiều. Cái việc di chuyển vào để quan sát, phát hiện gốc lửa để cứu người bị nạn là vô cùng khó khăn.
Thậm chí là khi vào đấy, với nhiệt độ cao như vậy, với cái nồng độ khói khí độc nhiều như vậy.
Thì chiến sĩ chữa cháy mặc dù có trang thiết bị phòng khói và bình thở.
Nhưng cái tầm quan sát rất bị hạn chế, kể cả có đèn soi như vậy cũng không quan sát được.
Cho nên phát hiện gốc lửa, tìm kiếm người bị nạn và tổ chức chữa cháy ban đầu là vô cùng khó khăn.
Được thẩm duyệt nghiệm thu và đưa vào hoạt động từ năm 2019.
Trong quá trình hoạt động thì quán bar này cũng có nhiều tồn tại liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Và với chức năng quản lý nhà nước thì thời gian qua.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhiều lần kiểm tra, hướng dẫn, nhắc nhở.
Và đã yêu cầu cơ sở phải khắc phục ngay các vi phạm.
Lần kiểm tra gần đây nhất, ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi hai, công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng cũng đã phát hiện.
Và yêu cầu chủ cơ sở khắc phục ngay các tồn tại về phòng cháy chữa cháy.
Thời điểm kiểm tra, đường ống dẫn nước chữa cháy không có nước.
Hệ thống chữa cháy tự động không hoạt động.
Chưa kiểm tra bảo dưỡng hệ thống cấp nước chữa cháy, phương tiện chữa cháy xách tay.
Hệ thống báo cháy tự động theo quy định. Năm.
2020 và 2021, cơ sở không tổ chức thực tập phương án chữa cháy theo quy định.
Cho thấy chủ cơ sở chưa có sự quan tâm đúng mức đối với công tác phòng cháy chữa cháy trong quá trình hoạt động.
Địa bàn thành phố Hải Phòng hiện có hơn 400 quán bar, karaoke hoạt động.
Quá trình kiểm tra, Công an thành phố Hải Phòng cũng đã xử phạt gần 130 cơ sở vi phạm.
Tạm đình chỉ hoạt động đối với 14 cơ sở, đình chỉ hoạt động đối với 12 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Vũ trường không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua đó cho thấy các vi phạm chủ yếu tập trung về an toàn trong sử dụng thiết bị điện và vi phạm về lối thoát nạn.
Xác định đây là loại hình tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Do đó, công tác quản lý, kiểm tra, hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy phải được tiến hành thường xuyên.
Chỉ cần một sơ suất nhỏ trong quá trình sinh hoạt của người tham gia sinh hoạt ở đó.
Hút thuốc lá, dùng lửa đốt nến, rồi nhiều cái tiệc sử dụng các cái pháo phát sáng.
Thế rồi là các sự cố về điện, những cái nguồn nhiệt này có thể dẫn đến cháy.
Và khi đã cháy ở đây, khói độc và nó lan tràn rất nhanh, bức xạ nhiệt rất lớn.
Đám cháy phát triển rất nhanh trong không gian kín như vậy.
Thì cái việc thoát nạn, đảm bảo cái tính mạng sức khỏe con người trong đó là rất là bị đe dọa rất là lớn.
Và công tác cứu chữa thì cũng gặp vô vàn khó khăn.
Sau cái vụ cháy của vũ trường MDM thì ngày 13 ấy, thì chúng tôi thật sự là phải rút cái kinh nghiệm thật sự sâu sắc.
Không thể nói gì mà hết được cái nỗi khổ khi mà gặp phải những cái trường hợp như vậy.
Bản thân chúng tôi thì từ đó cũng luôn luôn nhắc nhở.
Sát sao hơn cái việc mà.
Nhắc nhở khách, nhân viên thực hiện tốt cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Và làm tốt cái công tác kiểm tra trước khi ra về.
Thực tế, khi cháy nổ xảy ra tại các quán bar karaoke rất dễ gây ra thương vong về người.
Vụ cháy xảy ra tại quán bar X5 Club, thị trấn Tứ Trưng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào tháng 11 năm 2020 làm 3 người chết là một ví dụ.
Trước đó, 13 người cũng đã tử vong khi một quán bar trên đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cháy lớn vào năm 2016.
Năm 2019, quán karaoke lớn nhất thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An xảy ra cháy khiến một người chết.
Những bài học lớn đối với các cơ sở kinh doanh trong việc xử lý, bảo đảm an toàn thoát nạn ngay từ lúc đám cháy phát sinh.
Do đây là địa điểm tập trung đông người.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các địa phương, nhiều công trình được cải tạo, thay đổi công năng từ nhà ở sang quán karaoke.
Nằm ở trong khu dân cư hoặc những khu đô thị mới, thường sử dụng các vật liệu trang trí nội thất cách âm, dễ bắt cháy như mút xốp, cao su, phông rèm.
Thiết kế các phòng kín, lối thoát nạn không bảo đảm.
Do đó, việc nâng cao trách nhiệm của cơ sở các quán bar karaoke trong phòng ngừa và trang bị các kỹ năng để chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh là hết sức cần thiết.
Exit thoát nạn này, khi xảy ra vấn đề thì bắt đầu đèn exit này, khi hệ thống điện ngắt, đèn exit sẽ tự động phát sáng.
Thì em sẽ di chuyển tất cả mọi người. Em sẽ đứng di chuyển tất cả mọi người đấy. Đây này.
Em sẽ đứng đây này, xong rồi giơ cái tay lên để mọi người thoát ra.
Exit thoát nạn này.
Di chuyển càng thấp người xuống càng tốt.
Càng thấp người xuống càng tốt để sao mình hít cái lượng khói, hít cái lượng khí sạch nhất, bởi vì là lượng khói sẽ tỏa lên trên.
Càng thấp người thì em càng hít được những cái lượng khí sạch thì em di chuyển ra ngoài.
Cơ sở điểm bán bên tôi luôn thực hiện tốt các quy định phòng cháy chữa cháy của quy định nhà nước đề ra.
Là luôn phối hợp tốt với cả các đồng chí công an bên cổng Hòn Bàng, thực hiện tốt tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Ba là luôn thực hiện đúng các quy định và của.
Những người đứng đầu cơ sở. Sau 2 năm tạm dừng hoạt động do dịch Covid-19, hoạt động của các quán bar karaoke khôi phục trở lại.
Nhiều cơ sở tiến hành sửa chữa, cải tạo, phục vụ việc kinh doanh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo các cơ sở cần thường xuyên bảo dưỡng hệ thống chữa cháy.
Quá trình cải tạo sửa chữa phải tuân thủ đầy đủ các quy định bảo đảm an toàn.
Bởi đây là thời điểm dễ dàng phát sinh cháy.